Chuyển sang tin tức quốc tế đáng chú ý, giới chức Nhật Bản hôm ngày 24 tháng 12 đã phê duyệt sử dụng loại thuốc điều trị COVID-19 Molnupiravir do hãng dược Merck sản xuất.
Bộ Y tế Nhật Bản sẽ làm việc với các nhà thuốc để việc điều trị có thể được thực hiện tại nhà nhằm giảm bớt tiếp xúc giữa các bệnh nhân nhiễm bệnh và người khác.
Đó là với Molnupiravir, còn riêng đối với thuốc Ronari, Bộ Y tế Nhật Bản cho rằng thuốc kháng thể Ronari có hiệu quả thấp trong điều trị bệnh nhân COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Được biết, thuốc Ronari từ công ty dược phẩm Thụy Sĩ Roche được cấp phép điều trị COVID-19. Tuy nhiên, hiệu quả thấp với biến thể Omicron.
Ngày 25 tháng 12, Bộ Y tế Nhật Bản khuyến nghị không sử dụng thuốc kháng thể Bronabri của hãng dược Roche Thụy Sĩ và công ty Regeneron Mỹ để điều trị cho các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Do thuốc có hiệu quả thấp.
Theo NHK, nghiên cứu cho thấy hiệu quả chống lại biến thể Omicron của thuốc Bronabri giảm chỉ còn 0,1% so với hiệu quả đối với các biến thể khác.
Trong khi đó, các chuyên gia Bộ Y tế Nhật Bản đã xác nhận tính hiệu quả của thuốc Sotrovimab do công ty dược của Anh GlaxoSmithKline phối hợp với công ty Vir Biotechnology Mỹ.